Hiện nay, mặc dù thành phố Đà Nẵng đã hoàn thành cách ly xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Mọi hoạt động xã hội đã bắt đầu đi vào hoạt động trở lại.
Nhưng do ảnh hưởng của dịch COVID-19 kéo dài nên phần lớn các đối tượng thuộc diện được hỗ trợ đã được giả soát.
Rất mong sớm nhận được gói hỗ trợ từ chính phủ để sớm ổn định cuộc sống.
Gia đình anh Nguyễn Văn Thành là một trong hơn 100 hộ ở tổ 44 phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê.
Đang rất khó khăn bởi ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Gia đình anh gồm 5 miệng ăn, thêm mẹ già đau yếu.
Nhưng từ sau Tết Nguyên đán, vợ chồng anh đều mất việc làm nên rất thiếu thốn. Về việc mà cho gia đình hưởng số tiền mà nhà nước đã đưa ra, tôi cũng mong là gia đình.
Tôi cũng như là những gia đình khác mong sớm được nhận được số tiền trên. Tôi xin chân thành cảm ơn. Theo số liệu rà soát chỉ tính riêng tại phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê.
Toàn phường có khoảng 20.000 dân thì có tới 1 phần 3 lao động bị mất việc trong mùa dịch.
Vì vậy các hỗ trợ của địa phương, nhất là chính phủ, sẽ là cứu cánh của họ lúc này.
Vấn đề mà đến tay người dân thì nó còn phụ thuộc vào cái chi tiết hướng dẫn của Thủ tướng.
Còn đối với ba nhóm đối tượng người có công, bảo trợ xã hội và hộ nghèo.
Thì theo quyết định của Thủ tướng thì khi có quyết định là chúng tôi sẽ triển khai ngay.
Lập danh sách thì phải có công khai để cho nó không bỏ sót, không bỏ sót.
Và cũng không để cho đối tượng lợi dụng chính sách.
Thống kê của Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Đà Nẵng tính đến cuối tháng 3 năm nay.
Đà Nẵng có gần 58 người lao động mất việc làm, phải chấm dứt hợp đồng lao động.
Nghỉ không lương, gần 16.370 hộ nghèo.
Hộ cận nghèo, hơn 38 đối tượng hưởng chính sách bảo trợ xã hội.
Và 19.500 đối tượng hưởng chính sách ưu đãi người có công cách mạng bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Do đó, ngoài các gói hỗ trợ của thành phố, rất cần sự hỗ trợ của chính phủ.
Để giúp các nhóm đối tượng bị ảnh hưởng dịch bệnh.
Nhất là nhóm người có công, hộ nghèo, hộ cận nghèo, công nhân lao động trên cơ sở đã rà soát.
Để họ sớm vượt qua khó khăn trong mùa dịch bệnh.